Tiếp tục chương trình làm việc tại tỉnh Yên Bái, chiều nay, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã có buổi làm việc.
Với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Yên Bái và đội ngũ cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội đã bày tỏ sự vui mừng, phấn khởi và đánh giá cao những kết quả.
Mà tỉnh Yên Bái đạt được trong thời gian vừa qua.
Thời gian tới, tỉnh Yên Bái cần triển khai quy hoạch tỉnh phù hợp với quy hoạch vùng.
Quy hoạch quốc gia, khai thác được tiềm năng lợi thế của sông Hồng để phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện mục tiêu năm 2021 vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng huyện Mù Cang Chải 20 căn nhà đại đoàn kết.
Công đoàn Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng trao tặng Quỹ vì người nghèo tỉnh Yên Bái 100 triệu đồng.
Đại diện Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Trao tặng huyện Trạm Tấu 25 căn nhà đại đoàn kết.